Đối với việc quản lý sử dụng tài sản công, Thủ tướng Chính phủ cũng vừa ban hành nghị định.
Quy định chi tiết một số điều của luật quản lý sử dụng tài sản công.
Nghị định này quy định chi tiết một số điều của luật quản lý sử dụng tài sản công về các nội dung sau.
Thẩm quyền, trình tự, thủ tục quyết định, giao mua sắm thuê xử lý tài sản công tại cơ quan, tổ chức, đơn vị.
Sử dụng tài sản công vào mục đích kinh doanh, cho thuê, liên doanh, liên kết.
Sử dụng tài sản công để tham gia dự án đầu tư theo hình thức đối tác công tư.
Mua sắm, thuê, phê duyệt phương án xử lý tài sản của dự án sử dụng vốn nhà nước.
Quản lý sử dụng tài sản công được nhà nước giao cho doanh nghiệp quản lý, không tính thành phần vốn nhà nước tại doanh nghiệp.
Nghị định nêu rõ thẩm quyền, trình tự, thủ tục quyết định mua sắm tài sản công trong trường hợp phải lập thành dự án đầu tư.
Được thực hiện theo quy định của pháp luật về đầu tư công và pháp luật có liên quan.